Tại Kon Tum, năm nay, tỉnh có 4.326 thí sinh dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với hơn 33% thí sinh là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Để chuẩn bị tốt cho kỳ thi thì trong thời gian qua, Sở đã kịp thời ban hành các cái văn bản hướng dẫn về kỳ thi.
Như là hướng dẫn về cái tổ chức coi thi, hướng dẫn làm hồ sơ dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Tổ chức tập huấn cho cán bộ và giáo viên làm công tác về thi.
Đồng thời chỉ đạo cho các cái trường trực thuộc sở cũng như các cái trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Các huyện là tổ chức cho cán bộ giáo viên là nghiên cứu học tập tốt cái quy chế thi.
Thứ hai là tổ chức cho học sinh là làm cái hướng dẫn về cái công tác thi.
Để tránh các cái sai sót xảy ra. Đến nay, công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 tại Kon Tum cơ bản đã hoàn tất.
Hy vọng với sự chuẩn bị tích cực này, kỳ thi sẽ diễn ra một cách an toàn, hiệu quả và đúng quy chế.